các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xử lý về hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ. Trước đó, tối ngày 21 tháng 12, sau khi nhậu tại nhà, Thiên bị hàng xóm nhắc nhở vì gây rối.
Trong lúc tranh cãi, Thiên tấn công một người tên Thanh bị thương ở mặt.
Sau đó dùng dao chém liên tiếp khiến anh Nguyễn Thanh Hoàng trọng thương.
Gây án xong, Thiên vào nhà cố thủ, la hét, đập phá đồ đạc, đe dọa chém lực lượng thực thi công vụ.
Thời điểm này trong nhà đối tượng có hai cô gái đang thuê trọ.
Nên công an phải phá cửa sổ để giải cứu, đồng thời khống chế Thiên.